Theo Chi cục Thủy lợi tỉnh Phú Thọ, phần lớn các công trình thủy lợi, các hồ đập của tỉnh Phú Thọ được xây dựng từ cách đây 30 đến 40 năm, hiện đang hư hỏng xuống cấp và có nguy cơ mất an toàn trong mùa mưa bão.
Toàn tỉnh Phú Thọ hiện có 420 hồ đập đang được khai thác phục vụ sản xuất nông nghiệp, tuy nhiên phần lớn các hồ đập nhỏ được xây dựng đã lâu nên không đảm bảo yêu cầu, có biểu hiện thấm, nứt, sạt trượt mái bờ.
Hai vai đập và cửa nhận nước có nguy cơ cao trong mùa mưa bão.
Đặc biệt hiện nay việc quan trắc mực nước hồ chứa hàng ngày và theo dõi diễn biến về thấm rò rỉ nước trong thâm đập vẫn chủ yếu bằng mắt thường.
Hệ thống cái bờ đập thì nó hiện nay là rất khó khăn trong việc điều tiết nước và giữ nước.
Để giải quyết khó khăn này cũng đề nghị các cấp trên cho đầu tư cải tạo nâng cấp một số cái hồ đập, nhất là những hồ đập mà đã được đầu tư từ những năm lâu rồi, từ trước năm 70 để đảm bảo nhất là trong mùa mưa bão.
Và thứ hai là điều tiết nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện Đoan Hùng.
Trước thực trạng trên, để đảm bảo an toàn hệ thống các hồ đập công trình thủy lợi trong mùa mưa bão, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi tỉnh Phú Thọ thường xuyên đã bố trí đủ cán bộ có năng lực, kinh nghiệm, trình độ chuyên môn phù hợp để kịp thời xử lý khi công trình hồ đập có sự cố xảy ra.
Thứ nhất là chúng tôi phải vệ sinh cái hành lang hồ đập.
Và thường xuyên kiểm tra để phát hiện những cái thượng và hạ lưu đập, những cái ổ mối, mạch đồn mạch sùi để có cái biện pháp và để xử lý kịp thời trước mùa mưa bão.
Trước mỗi mùa mưa lũ thì cái việc xây dựng cái phương án thì công ty đều triển khai đến các xí nghiệp cũng như là các phòng ban của công ty đều làm công tác kiểm tra chi tiết của các hồ đập và làm các phương án để bảo vệ.

khi mà có mưa lũ xảy ra
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn nhà nước một thành viên khai thác công trình thủy lợi Phú Thọ cũng đã phân công lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ, áp dụng phương châm 4 tại chỗ và phân công cụ thể từng tổ nhóm như tổ thông tin cảnh giới, tổ vận hành xả lũ, tổ cứu hộ, cứu nạn, tổ xử lý sự cố, tổ chuyên chở vật tư vật liệu, phối hợp chặt chẽ với các địa phương sẵn sàng ứng cứu khi có sự cố trong bão lũ xảy ra.